Câu chuyện tái nghiện luôn luôn là một vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Tại Hải Phòng xuất hiện một câu lạc bộ nhằm kết nối những người sau cai nghiện tái hòa nhập cộng đồng.
Đó là câu lạc bộ Kết nối thành công, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kết nối thành công là tên một câu lạc bộ của những học viên đã cai nghiện tại trung tâm giáo dục.
Lao động Xã hội Hải Phòng được thành lập vào năm 2009.
Câu lạc bộ đã giúp đỡ các em hội viên có được những công việc ổn định.
Bảo đảm cuộc sống và hòa nhập với cộng đồng ngay sau khi cai nghiện.
Câu lạc bộ kết nối thành công của bên thành phố Hải Phòng nhằm giúp đỡ tất cả các bạn.
Tức là khi sử dụng ma túy tái hòa nhập cộng đồng, chúng tôi sẽ động viên giúp đỡ và tạo công ăn việc làm cho các bạn.
Tùy theo các bạn muốn làm cái gì và làm nghề gì cho nó phù hợp với sức khỏe của các bạn.
Thì chúng tôi sẽ tạo điều kiện giúp đỡ các bạn.
Theo lời kể của các hội viên, trong quá trình cai nghiện.
Sau cai, họ vẫn liên tục.
Bị những người bạn xấu rụ rỗ và đã có rất nhiều người lâm vào con đường tái nghiện.
Khiến gia đình đã rất khó khăn lại càng trở nên khó khăn.
Tuy nhiên, khi biết đến câu lạc bộ Kết nối thành công.
Thì cuộc sống của họ đã thật sự bước sang một trang mới.
Họ được tư vấn hỗ trợ công ăn việc làm phù hợp với hoàn cảnh của mỗi gia đình.
Đây là anh Hà Kỳ Đảm chia sẻ với phóng viên.
Anh Đảm cho biết, sau khi anh cai nghiện thành công, với sự định hướng giúp đỡ của câu lạc bộ.
Vợ chồng anh đã tự vay vốn, mở rộng cơ sở sản xuất.
Mỗi ngày gia đình anh sản xuất ra hàng tạ gạo bánh phân phối cho các nhà hàng, chợ đầu mối.
Nỗi đau ma túy không còn ám ảnh gia đình anh mà thay vào đó là niềm vui sau mỗi mẻ bánh nóng hổi. Thực tế thì cũng chưa chẳng ai hỗ trợ, tự ra vợ con rồi gia đình.
Bên cạnh mô hình làm ăn như của anh Đảm, còn có rất nhiều mô hình của hơn 40 hội viên khác như làm xưởng mộc, cơ khí, sửa chữa máy nổ, lập công ty lữ hành.
Cứ 3 tháng câu lạc bộ lại sinh hoạt một lần, mọi người cùng nhau làm bản kiểm điểm cá nhân, nêu rõ những khó khăn, công việc đã và chưa làm được.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng hoạt động của câu lạc bộ đã góp phần ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Hiệu quả của mô hình cũng cần được nhân rộng.